Trong quá trình soạn thảo nghị định, Bộ Tài chính cũng tham vấn ý kiến của các chuyên gia quốc tế như Ngân hàng Thế giới, ADB, Quỹ tiền tệ quốc tế và các chuyên gia độc lập trong nước về kinh nghiệm tốt đối với quản lý nợ công.
Qua hội thảo lần này, ban soạn thảo sẽ tiếp nhận ý kiến để hoàn thiện các nghị định nhằm quy định chi tiết một số nội dung được quy định trong luật, bảo đảm tính khả thi của luật khi đưa vào thực hiện.
Hơn 10 năm chuyển đến nơi ở mới, 10 hộ dân ở ba thôn Thèn Nưa, Thèn Trồ và Trường Na thuộc thị trấn Phong Thổ, tỉnh Lai Châu vẫn chưa được nhận tiền đền bù tái định cư Thủy điện Sơn La.
Mặc dù người dân đã kiến nghị nhiều lần trong thời gian dài lên các cấp có thẩm quyền, thế nhưng đến nay vẫn chưa được giải quyết dứt điểm.
Gây bức xúc và ảnh hưởng lớn đến sinh hoạt sản xuất của bà con nhân dân vùng tái định cư.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là những thửa nương của bà con nhân dân vùng tái định cư thị trấn Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Nhìn vào những đám nương với chi chít đá nhô cao này, có ai khẳng định rằng người dân sẽ canh tác được giống gì, làm gì cho hiệu quả?
Cây chuối vốn phù hợp nhất với vùng đất phong thổ cũng phải chết yểu khi chưa kịp đơm hoa kết trái.
Còn đất ruộng ở nơi ở cũ cấy được hai vụ, đổi lấy đất mới nơi vùng tái định cư này, phần lớn diện tích người dân không canh tác được vụ nào.

hàn quốc áp dụng các biện pháp khẩn cấp chống ô nhiễm
một quan chức tòa án pháp vừa cho biết cảnh sát đã tìm thấy những tài liệu liên quan đến tổ chức nhà nước hồi giáo is tự xưng

tại một siêu thị ở thị trấn thèm

sau khi khám xét nhà của thủ phạm tiến hành các vụ tấn công và bắt giữ con tin tại một siêu thị ở thị trấn thèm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

trực thuộc Bộ Nội vụ Qatar đã công bố danh sách trên trang chủ của cơ quan này.
Theo thông báo, danh sách được công bố trên cơ sở một điều luật về chống khủng bố.
Do quốc vương Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani ban hành năm 2017.
Trong số những cái tên được liệt kê trong danh sách này có nhóm Sinai Province ở Ai Cập.
Và quỹ Al-Ehsan ở Yemen.
Việc Qatar công bố danh sách khủng bố là một trong 13 yêu sách mà bốn nước vùng vịnh.
Ả Rập Xê Út, UAE, Bahrain và Ai Cập đặt ra với Doha.
Để chấm dứt khủng hoảng ngoại giao kéo dài suốt 9 tháng qua.
Các yêu cầu khác bao gồm giảm quan hệ với Iran, đóng cửa đài truyền hình Al Jazeera.
Lập tức dừng công trình xây dựng một căn cứ quân sự của Thổ Nhĩ Kỳ.
Và cắt mọi quan hệ với các tổ chức khủng bố mà các nước này liệt kê.
Truyền thông Đức mới đây đưa tin khoảng 49% người dùng Internet ở nước này.
Có ý định đóng tài khoản cá nhân trên các trang mạng xã hội.
Bao gồm Facebook, Instagram và Twitter.
Kết quả khảo sát trên được đưa ra sau vụ.
Bê bối hãng phân tích dữ liệu của Anh thu thập trái phép thông tin.
Của hàng triệu người dùng Facebook đang gây phẫn nộ cho cộng đồng quốc tế.
Kết quả khảo sát được đăng trên tạp chí Focus của Đức cho thấy.
Người dùng là nam giới muốn đóng các tài khoản cá nhân trên mạng xã hội.
Trong khi tỷ lệ này đối với người dùng nữ là 44.
Bảo mật thông tin cá nhân trên mạng xã hội đang trở thành đề tài gây tranh cãi.
Khi mà mới đây công ty phân tích dữ liệu của Anh Cambridge.
Đã thu thập và sử dụng trái phép dữ liệu của khoảng 50 triệu người dùng Facebook.
Bộ Tư pháp Đức ngày 23 tháng 3 cũng đã yêu cầu đại diện Facebook tại châu Âu.
Tới trình diện trong tuần tới để giải trình về vụ bê bối này.
Song không cho biết thời gian cụ thể.
Đức là một trong những quốc gia đi đầu trong việc siết chặt quản lý.
Đối với các mạng xã hội nhằm bảo vệ quyền và lợi ích của người sử dụng.
Hiện có khoảng 38 triệu người Đức sử dụng mạng xã hội.
Trong đó WhatsApp chiếm tỷ lệ cao nhất.
Tiếp đến là Facebook 59% và Instagram với 30.
Hàn Quốc đang trải qua những ngày ô nhiễm không khí ở mức cao.
Buộc cơ quan chức năng phải ban bố cảnh báo nguy hiểm.
Đồng thời áp dụng các biện pháp khẩn cấp nhằm đối phó với tình trạng ô nhiễm gia tăng.
Bộ Môi trường Hàn Quốc đã yêu cầu các cơ quan cấp trung ương và địa phương.
Thực thi các biện pháp theo hướng dẫn nhằm ngăn chặn tình trạng ô nhiễm gia tăng.
Các biện pháp bao gồm chiến dịch khẩn cấp xe tải làm sạch trong ngày.
Giảm giờ hoạt động của các cơ sở công như nhà máy đốt rác và ban bố cảnh báo tới người dân.
Các biện pháp này sẽ được duy trì tới ngày 26 tháng 3 do chất lượng không khí vẫn ở mức thấp.
Đồng thời ban bố cảnh báo về tình trạng ô nhiễm bụi loại hạt siêu mịn.
Tại thủ đô Seoul và các vùng lân cận.
Bên cạnh đó, tùy thuộc vào chất lượng không khí đến tối cùng ngày.
Mà bộ này sẽ quyết định có cần đề nghị các cơ quan chính phủ.
Gia hạn các biện pháp chống ô nhiễm thêm một ngày nữa hay không.
Đây là lần đầu tiên chính phủ Hàn Quốc phải đưa ra cảnh báo nguy hiểm.
Cùng các biện pháp khẩn cấp nhằm giảm nồng độ ô nhiễm bụi loại hạt siêu mịn kể từ cuối năm 2000.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.